Thay vì phải chờ tới 4 ngày mới có kết quả của xét nghiệm virus corona.
Thì với mùi đặc hiệu chuẩn thức của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Thời gian cho kết quả chính xác đã giảm xuống chỉ còn 24 đến 28 giờ.
Mùi đặc hiệu là bản đồ gen một phần của virus đặc hiệu để bắt cặp với vật liệu di chuyển virus để xác nhận được bệnh.
Khi tiếp nhận mồi đặc hiệu, Việt Nam đã áp dụng kỹ thuật phân học phân tử cho kết quả chính xác.
Và nhanh hơn rất nhiều so với giải trình tự gen.
Nếu như trước đây phải mất tới 3 đến 4 ngày mới có kết quả.
Thì nay với kỹ thuật mới, có thể từ 1 đến 2 ngày đã có thể cho kết quả.
Hiện nay chỉ có 3 nơi thực hiện được xét nghiệm virus corona.
Gồm Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đối với các tỉnh khu vực phía Bắc.
Viện Pasteur Nha Trang đối với các tỉnh khu vực miền Trung.
Và Viện Pasteur tp hcm đối với các tỉnh khu vực phía Nam.
Từ đầu dịch ncov đến nay, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã thực hiện xét nghiệm cho gần 200 mẫu.